Tổ 304 có quyền hạn giúp việc cho Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý thị trường.
Ngày 10 tháng 7 năm 2020, sau khi bị lực lượng chức năng phát hiện kho sách giả.
Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát đã liên hệ với Trần Hùng nhờ bỏ qua vụ việc.
Ngày 14 tháng 7 năm 2020, Nguyễn Duy Hải là lao động tự do, được Thuận nhờ đưa 300 triệu đồng cho bị cáo Hùng để xin bỏ qua vụ việc.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Hùng không thừa nhận việc nhận hối lộ.
Tuy nhiên, căn cứ thực nghiệm, tài liệu liên quan.
Bị cáo Trần Hùng phải chịu trách nhiệm về việc đã nhận hối lộ 300 triệu đồng.
Theo đó, Viện Kiểm sát đề nghị mức án với bị cáo Trần Hùng từ 9 đến 10 năm tù về tội nhận hối lộ.
Ngoài ra, bị cáo Hùng còn phải nộp trả lại ngân sách 300 triệu đồng.
Vận chuyển trái phép 5 bánh heroin và trên 10.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến từ Điện Biên về Hà Nam tiêu thụ.
Nguyễn Cường Thắng trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã bị công an tỉnh Hà Nam khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh và Công an huyện Lý Nhân phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Bắt quả tang Thắng đang vận chuyển trái phép 5 bánh heroin, 10.149 viên ma túy tổng hợp.
Đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người phụ nữ không quen biết về bán kiếm lời.
Đáng chú ý, Thắng là đối tượng từng có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, chống người thi hành công vụ và một tiền sự về tội cố ý hủy hoại tài sản.
Đối tượng thường xuyên móc nối, cấu kết với các đối tượng phạm tội về ma túy trên địa bàn các tỉnh Điện Biên, Sơn La để mua ma túy với số lượng lớn rồi vận chuyển về Hà Nam để bán.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Còn tại Bắc Kạn, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Bàn Dùn Nhàn, trú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, 13 tháng 7 năm 2022, Nhàn được một người đàn ông không quen biết thuê vận chuyển một gói nhựa thuốc phiện và một bánh heroin về thôn Bản Mạn, xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn với tiền công là 1.200.000 đồng.
Rạng sáng ngày 14 tháng 7, khi đang vận chuyển ma túy đến thôn Bản Mạn, xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm thì bị lực lượng công an bắt, thu giữ tang vật là 326,83 gam heroin và 91,05 gam nhựa thuốc phiện.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Bàn Dùn Nhàn tù chung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa cho biết đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thái Bằng, trú tại phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn để làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Và sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Trước đó, trưa ngày 18 tháng 7, gia đình Bằng có tổ chức đám giỗ và mời nhiều khách đến tham dự.
Trong lúc ăn uống do mâu thuẫn dẫn đến cãi vã nên Bằng đã vào nhà lấy khẩu súng dạng côn quay bắn nhiều phát làm hai người bị thương, trong đó có cả anh trai Bằng.
Sau khi nổ súng, đối tượng đã lên xe máy bỏ trốn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, công an thành phố Sầm Sơn nhanh chóng có mặt vào cuộc điều tra, xác minh làm rõ.
Đồng thời phối hợp với gia đình, người thân của đối tượng tuyên truyền vận động và kêu gọi Nguyễn Thái Bằng ra đầu thú để hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Đến đêm ngày 18 tháng 7, Bằng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tình trạng mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh An Giang.
Điều đáng nói là các hung khí và vũ khí nguy hiểm được các đối tượng lợi dụng mạng xã hội để trao đổi mua bán.
Trước thực trạng trên, lực lượng công an An Giang đã chủ động triển khai các biện pháp, qua đó phát hiện thu giữ hàng chục khẩu súng các loại.
Lập nhóm rồi sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn dường như đã trở thành thói quen xấu của một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Tình trạng này để lại những hậu quả nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Điều đáng lo ngại là số hung khí nguy hiểm, thậm chí cả vũ khí quân dụng.
Được các đối tượng mua bán dễ dàng thông qua các trang mạng xã hội.
Em có mâu thuẫn với một nhóm khác ở trên Cần Đăng và em mới có ý định là mua khẩu súng về với mục đích là chỉ để phòng thân.
Em kết bạn số họ Zalo và em nhắn tin, em hỏi.
Anh đó mới gửi một khẩu súng với hiệu là Z75 loại ổ quay với giá là 3.500.000 đồng.
Từ đầu năm đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã khởi tố 7 vụ, bắt khởi tố 13 đối tượng liên quan đến các hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, thu giữ 15 khẩu súng, hàng trăm viên đạn các loại.
Trong quá trình điều tra xác định, súng và các linh kiện để lắp ráp thành những khẩu súng quân dụng tự chế.
Được các đối tượng đặt mua thông qua các trang mạng xã hội.
Đối tượng mà có nhu cầu mua bán sử dụng các loại vũ khí quân dụng.
Chủ yếu tập trung vào ba nhóm đối tượng. Thứ nhất.
Các đối tượng ma túy. Thứ hai, đó là các đối tượng băng nhóm hình sự. Cái thứ ba, đó là các đối tượng thanh thiếu niên.
Việc mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí của các đối tượng tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Gây mất an ninh trật tự, đe dọa đến tính mạng, sức khỏe của người khác, gây hoang mang, lo sợ trong quần chúng dân.
Để chủ động trong công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các hành vi mua bán vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng.
Lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh đã chủ động phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đồng thời tăng cường công tác tuần tra.
Tuyên truyền, vận động, thu hồi các loại vũ khí, vật liệu nổ trong nhân dân.
Các vụ án liên quan đến vũ khí quân dụng do đơn vị đang thụ lý.
Thì chúng tôi sẽ nhanh chóng kết thúc điều tra, phối hợp với các cơ quan tố tụng.
Đưa các đối tượng ra truy tố xét xử nghiêm minh để răn đe, phòng ngừa.
Chung cảnh tỉnh các đối tượng.
Đang có ý định mua bán sử dụng trái phép các loại vũ khí.
Việc dễ dàng mua bán vũ khí, hung khí nguy hiểm trên mạng xã hội đã làm gia tăng tình hình tội phạm.
Với tính chất và mức độ nguy hiểm hơn.
Do đó, để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, làm tốt công tác quản lý, giáo dục con em trong gia đình.
Khi phát hiện đối tượng chế tạo, tàng trữ, mua bán vận chuyển, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Cần nhanh chóng báo tin đến cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời ngăn chặn.
Đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an thông báo tìm người bị tố giác.
Người bị tố giác là Tạ Văn Trung, trú tại phòng 1C5 tập thể Thủ Lệ, phường Ngọc Khánh.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Sông Đà 101.
Để phục vụ công tác điều tra, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an thông báo đến các cơ quan đơn vị.
Để phối hợp xác minh truy tìm.
Khi phát hiện Tạ Văn Trung đề nghị thông báo ngay cho Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an qua phòng 8.
Địa chỉ số 497 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Hoặc qua điều tra viên Phùng Đức Lịch, số điện thoại 0947 071 003 để phối hợp giải quyết.
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3.
Phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Huỳnh Ngọc Hiền, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 8.
Xã Cán Khê, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.